Voi chín ngà, gà chín cựa, ngựa chín hồng mao, món thách cưới độc đáo của vua Hùng với hai chàng Sơn Tinh và Thủy Tinh vốn chỉ có trong truyền thuyết.
Ấy vậy mà giữa vùng núi Tân Sơn, Phú Thọ, đã từ nhiều năm nay người ta vẫn nuôi được giống gà chín cựa quý hiếm có 102 này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán năm Đinh Dậu, chúng tôi tìm về với vùng đất của những câu chuyện truyền thuyết thời Sơn Tinh và Thủy Tinh ở các xã vùng cao của huyện miền núi Tân Sơn, Phú Thọ.
Xã Xuân Sơn, nơi có giống gà quý nhiều cựa đang được người dân trong xã gìn giữ như một báu vật quý của các bản làng.
Trước đây giống gà này được nuôi tự do ở các hộ dân và rất nhiều.
Sau vài năm tưởng chừng như giống gà này bị mai một thì nay nó lại được duy trì và phát triển nhiều hơn trước vì giá trị của nó.
Cũng chính vì nó có giá trị nên người dưới xuôi lên đây săn tìm gà chín cựa để đem biếu rất ráo riết.
Họ sẵn sàng trả giá cao để mua được con gà chín cựa.

họ sẵn sàng trả giá cao để mua được con gà chín cựa để nuôi tới hai năm trở lên
Chính vì nó hiếm và gắn với truyền thuyết sơn tinh thủy tinh nên ngoài tên gọi gà nhiều cựa.
Nó còn được coi như linh kê của núi rừng Xuân Sơn từ nhiều đời nay.
Và việc bảo tồn, phát triển giống gà quý này đã được các cấp, các ngành tỉnh Phú Thọ quan tâm.
Về còn về phát triển về bảo tồn nguồn gen gà thì Ủy ban nhân dân xã chúng tôi là cũng thường xuyên tổ chức tập huấn cho bà con về phòng trừ dịch bệnh.
Và tuyên truyền về cái nguồn gen quý để bà con phát huy, tránh có những dịch bệnh xảy ra ảnh hưởng đến đàn gà.
Mô hình nuôi gà nhiều cựa đã thực sự giúp người dân có cơ hội nâng cao ý thức bảo tồn loài gà quý hiếm của địa phương.
Đồng thời góp phần cải thiện đời sống, phát triển kinh tế.
Đến nay đã có trên 50 hộ tham gia mô hình này tại các xã Xuân Sơn, Xuân Đài, Kim Thượng với tổng đàn ước đạt trên 6.000 con.
Ngoài số gà bố mẹ của dự án thì hiện nay các hộ cũng đã phát triển thêm hơn 800 con gà giống hậu bị và tiếp tục được nhân lên.
Gà quý đang mở ra cơ hội chăn nuôi mới cho người dân các dân tộc ở huyện nghèo Tân Sơn.
Thực hiện cái nhiệm vụ của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn thì chúng tôi sẽ hoàn thiện cái quy trình chăn nuôi cũng như quy trình tuyển chọn giống.
Để đưa ra một số cái biện pháp trong chọn giống cũng như biện pháp chuồng trại chăn nuôi để khuyến cáo bà con.
Để làm sao bảo tồn được cái giống gà này.
Nhân rộng cái giống gà chín cựa này được rộng rãi trên địa bàn của huyện Sơn cũng như trên toàn huyện và có thể là cả nước. Việc nhân giống gà nhiều cựa ở Phú Thọ được xác định là nguồn gen vật nuôi quý hiếm, cần được bảo tồn, sẽ góp phần nâng cao chất lượng.
Thương hiệu gà nhiều cựa, tạo điều kiện cho gà nhiều cựa Phú Thọ có thêm cơ hội phát triển mạnh về số lượng.
Góp phần phát triển kinh tế cho các hộ dân khi đưa vào sản xuất hàng hóa với một thị trường tiêu thụ lớn.
Có giá trị kinh tế cao.